Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng cho biết, sau 5 ngày điều trị cách ly tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Hiện sức khỏe của hai bệnh nhân người Anh đã tiến triển tốt và có kết quả xét nghiệm lần hai của hai bệnh nhân này đều là âm tính với virus SARS-CoV-2.
Các bệnh nhân số 22 và 23 đều quốc tịch Anh, hiện không sốt, không ho, không khó thở, X-quang phổi bình thường.
Cả hai trường hợp này đều có xét nghiệm lần 2 và âm tính với SARS-CoV-2 và đã được lấy mẫu xét nghiệm lần 3.
Đối với bệnh nhân số 35 trú tại quận Hải Châu, hiện tại không sốt, không ho, không khó thở, X quang phổi trong những ngày qua đều bình thường.
Đã lấy mẫu xét nghiệm lần hai và đang chờ kết quả.
Thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Quảng Nam cho biết, đến nay 56 người tiếp xúc gần với ba du khách người Anh.
Là bệnh nhân số 22, 23 và 30 nhiễm COVID-19 đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Đối với hai du khách nước ngoài liên quan đến bệnh nhân thứ 34 tại Bình Thuận, đến Hội An vào chiều 11 tháng 3 đã được cơ quan chức năng phát hiện.
Tiến hành cách ly tập trung và lấy mẫu xét nghiệm.
Sáng ngày 13 tháng 3, Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng cho biết, Viện Pasteur Tp Hcm đã trả kết quả xét nghiệm của 3 trường hợp đang cách ly y tế.
Tại Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng đều âm tính với SARS-CoV-2.
Trước đó ngày 11 tháng 3, cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng đã cách ly y tế một trường hợp ngụ tại thành phố Đà Lạt đi cùng chuyến bay với bệnh nhân thứ 34.
Tiếp đó, lúc 21 h 30 phút cùng ngày, cơ quan chức năng của tỉnh đưa thêm hai du khách đến Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng cách ly y tế, đồng thời lấy mẫu xét nghiệm.